Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Quảng Nam vừa tổ chức buổi tiếp nhận 200 triệu đồng ủng hộ phòng chống dịch COVID-19 từ các cầu thủ bóng đá Việt Nam.
Các cầu thủ bóng đá Việt Nam và những người bạn ủng hộ với mục đích sẻ chia những nỗ lực của các đơn vị tỉnh Quảng Nam, nơi tuyến đầu trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Cùng ngày, các cầu thủ bóng đá Việt Nam cũng ủng hộ huyện Nam Trà My và huyện Quế Sơn của tỉnh Quảng Nam 200 triệu đồng để phòng chống dịch COVID-19.